Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tại 24 điểm thi, thành phố Đà Nẵng có hơn 10.000 thí sinh.
Trước kỳ thi, ngành giáo dục thành phố đã có những bước chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất.
Đội ngũ cán bộ phục vụ cho kỳ thi để đảm bảo kỳ thi được tổ chức minh bạch, an toàn và đúng quy chế.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền năm nay có 22 phòng thi.
Dù cơ sở vật chất đã hoàn thiện để phục vụ cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trước đó.
Nhưng nhà trường vẫn kiểm tra, thay thế, bổ sung các phương tiện để phục vụ tốt nhất cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Sau khi thi lớp 10 xong thì nhà trường kiểm tra một lần nữa và đánh vẹc ni toàn bộ các bàn ghế.
Bàn ghế cũng như là thay thế các màn rèm, quạt, bóng đèn hư hỏng.
Và đến nay thì cơ bản việc chuẩn bị cơ sở vật chất của nhà trường đã hoàn tất.
Năm nay, tại các điểm thi của thành phố Đà Nẵng.
Khu vực phòng chứa đề thi và bài thi được đặc biệt quan tâm, bố trí cơ sở vật chất theo đúng yêu cầu của ban chỉ đạo kỳ thi.
Phòng trưởng điểm là có hai cái tủ, một là tủ đựng đề thi và hai tủ đựng bài thi.
Ở phòng này có trang bị camera, có giường cho lãnh đạo ở lại trực đêm.
Ngoài ra ở cái văn phòng điểm thi là có bắt một cái điện thoại có loa ngoài theo chỉ đạo của cấp trên.
Bên cạnh sự chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất và các phương án đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Đội ngũ cán bộ giám thị phục vụ cho kỳ thi cũng đã được quán triệt các quy chế để đảm bảo kỳ thi diễn ra nghiêm túc.
Chúng tôi cũng có một cái quy định đó là nếu như mà giáo viên làm công tác coi thi không học tập quy chế thì sẽ không thực hiện việc coi thi.
Ngoài ra, tất cả những cái liên quan đến kỳ thi thì đều được hướng dẫn một cách kỹ lưỡng để cho các giáo viên có căn cứ.
Và nắm vững các quy chế để thực hiện theo đúng quy.
Kỳ thi năm nay, thành phố Đà Nẵng có 24 điểm thi, phục vụ hơn 10.200 thí sinh dự thi.
Đến thời điểm hiện tại, tất cả các khâu kiểm tra cơ sở vật chất cho kỳ thi đã hoàn tất.
Một số điểm thi có vướng mắc đã được Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố điều chỉnh để đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn, đúng quy chế.